Lần đầu tiên một khu chợ ẩm thực với những món ăn tiêu biểu nhất của tỉnh Quảng Nam được trình diễn chế biến để phục vụ du khách yêu thích ẩm thực truyền thống.
Không đơn thuần thưởng thức món ngon tuyệt vời qua bàn tay tài hoa của các đầu bếp mà du khách còn được nghe những câu chuyện về những món ăn truyền thống rất đặc biệt này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại khu chợ ẩm thực Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đây là khu chợ ẩm thực Hội An nằm bên bờ sông Hoài, được bày trí gần gũi với thiên nhiên làng quê.
Cùng mùi thơm của các loài gia vị, các món ăn tam hữu, cao lầu, mì Quảng đã níu chân du khách.
Chợ ẩm thực có sự góp mặt của các món phở sắn Quế Sơn, mì Quảng, bê tui cầu mống, bánh tráng thịt heo.
Chợ ẩm thực di sản đã mang đến cho tôi những trải nghiệm thú vị khi đến tham quan, thưởng thức những món ăn tiêu biểu của tỉnh Quảng Nam.
Những năm qua, thành phố Hội An luôn đa dạng hóa các sản phẩm du lịch để thu hút mạnh mẽ du khách đến đây.
Trong đó có thể kể đến thành công nhất là.
Đưa show diễn Ký ức Hội An vào biểu diễn.
Chính những sản phẩm du lịch tầm cỡ đã nâng tầm du lịch Việt Nam nói chung và thành phố Hội An nói riêng để vươn ra với bạn bè quốc tế.
Thông qua cái chuỗi sự kiện này thì hiệp hội cũng là một cầu nối để kết nối các doanh nghiệp, cộng đồng các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các cái nhà hàng, cái hệ thống khách sạn biểu diễn những món ăn truyền thống.
Và nâng cao hơn nữa cái giá trị tinh hoa văn hóa ẩm thực của địa phương, vùng đất của Hội An và Quảng Nam đến với các bạn bè quốc tế.
Và đặc biệt, hiệp hội cũng sẽ tổ chức thường xuyên những cái sự kiện này để làm các hoạt động của phố cổ nó thêm mới mẻ.
Có những cái hoạt động nó giàu cái văn hóa, bản sắc văn hóa địa phương.
Và đặc biệt là đưa cái ẩm thực đến với du khách ngày càng đến với du khách gần hơn.
Với mục tiêu gần gũi thiên nhiên.
Tạo ra không gian thưởng thức ẩm thực sinh thái và thân thiện với môi trường.
Tất cả các gian hàng tại chợ ẩm thực được xây dựng với chất liệu tranh tre, mang đậm dấu ấn đồng quê.
Hạn chế sử dụng sản phẩm từ nhựa, túi ni lông đã nhận được sự chia sẻ của du khách.
Và Hội An không chỉ quyến rũ du khách bởi những ngôi nhà cổ kính yên bình.
Mà còn cả một thế giới ẩm thực độc đáo khiến du khách không thể bỏ qua khi bước chân đến đây.